Mặc dù đã về đích nông thôn mới nhiều năm, nhưng trên địa bàn xã Nghĩa Trung, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định vẫn chưa có khu xử lý rác thải tập trung.
Hàng ngày, tất cả các loại rác thải sinh hoạt của người dân được vứt tự phát ra các con sông và kênh mương, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Con sông nhỏ chạy qua địa bàn xã Nghĩa Trung những năm gần đây tràn ngập các loại rác sinh hoạt từ các khu dân cư đổ ra.
Rác chất cao có khi ngang bờ tại các cửa cống, không thể trôi đi được. Do xã không có bãi rác tập trung, rác thải sinh hoạt của người dân vứt thẳng xuống sông và kênh mương, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.